Công trình xây dựng xảy ra vụ việc nằm trên đường 2 tháng 9, phường Bình Hiên, quận Hải Châu.
Các công nhân đang đổ bê tông thì giàn giáo đổ sập.
Vụ việc đã khiến cho hai nạn nhân bị vùi lấp, tử vong và ba người khác bị thương.
Nhận thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hải Châu.
Và đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Các lực lượng đã sử dụng máy cắt sắt, thiết bị băng cắt thủy lực để tiến hành cắt các cấu kiện bị vùi lấp.
Và đào bới đưa nạn nhân ra ngoài.
Sau khoảng 3 giờ đồng hồ, lực lượng cứu hộ đã đưa được hai nạn nhân tử vong và ba người bị thương ra ngoài.
bàn giao cho lực lượng chức năng.
Hiện danh tính các nạn nhân đã được xác định.
Công an thành phố đang tích cực khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Còn tại tỉnh Bình Dương, vào sáng nay, lực lượng chức năng tỉnh thì vẫn đang.
Phong tỏa nghiêm ngặt hiện trường vụ phát hiện đôi chân người bị cháy gần hết.
Tại một khu đất trống thuộc khu phố Khánh Lộc, phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên.
Theo cơ quan điều tra, một túi màu đỏ được bọc trong túi ni lông màu đen bị cháy phía trên.
Được phát hiện trên bãi đất trống.
Bên trong có hai tay, hai chân bị đốt cháy một phần và đang trong thời kỳ phân hủy.
Qua khám nghiệm tử thi, ban đầu cơ quan điều tra xác định nạn nhân là nữ.
Độ tuổi từ 30.
Đến 35 vì có phần móng tay giả. Tuy nhiên vẫn chưa rõ được danh tính, lai lịch của nạn nhân.
Nạn nhân chết vào khoảng từ ngày 14 tháng 5.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã phát đi thông báo truy tìm danh tính nạn nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt các bị cáo.
Lê Thanh Lâm, Nguyễn Duy Hoàng, Võ Hoài Thương và Cao Nhật Kha.
Cùng chú thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, tổng cộng 59 năm tù giam.
Về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Lê Anh Những đã tử vong.
Theo cáo trạng vào tối ngày 24 tháng 12 năm 2021, nhóm của Lâm gồm Lâm, Thương, Kha.
Nguyễn Hoàng Thiên và một số người khác tổ chức sinh nhật.
Sau tiệc thì Thiên đã chở bạn gái về trước và dừng mua bánh mì thì bất ngờ bị Lê Anh, Những.
đang ngồi uống rượu gần đó đến gây sự và dùng dao đâm bị thương.
Lúc này thì bạn gái Thiên gọi điện thoại cho Lâm báo tin.
Lâm đã lấy một cây.
Kéo tại quán kêu cả nhóm cùng đi giải cứu cho Thiên.
Và khi đến nơi, Lâm cầm kéo đâm hai nhát vào người làm Những bị thương và bỏ chạy.
Lúc này thì Kha đã chở Lâm đuổi theo.
Chạy được một đoạn, những bị ngã thì nhóm của Lâm đánh tử vong.
Gây án xong, Lâm, Thương, Kha và Hoàng đến công an đầu thú.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lâm 18 năm tù giam, Kha 15 năm tù giam.
Hoàng và Thương mỗi người 13 năm tù giam.
Ngoài ra các bị cáo còn liên đới bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên.
Vào ngày 24 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với công an thành phố Đà Lạt vừa bắt quả tang hai đối tượng mua bán tàng trữ.
Trái phép số lượng lớn ma túy trên địa bàn.
Từ đầu tháng 5 năm 2023, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Xác định nghi vấn đối với Nguyễn Minh Duy, tạm trú tại phường 2 thành phố Đà Lạt.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào cuộc điều tra vào ngày 24 tháng 5.
Các lực lượng đã mật phục bắt quả tang Trần Gia Tướng, trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt.
Đang trên đường vận chuyển gói hàng có chứa ma túy về cho Duy.
Khám xét nơi ở đối với Duy, phát hiện 6 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Một cân tiểu ly và nhiều bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá và bộ dụng cụ để phân chia ma túy đi bán.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định tạm giữ hai đối tượng về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, kết thúc phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt bị cáo Phạm Tấn Ngoạn.
Nguyên là giám đốc Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Hướng nghiệp tỉnh Phú Yên.
Hai năm tù theo cùng tội danh này.
Bị cáo Phạm Thị Mỹ Hòa, nguyên phụ trách kế toán, bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù giam.
Trong quá trình được giao nhiệm vụ quản lý điều hành Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Hướng nghiệp Phú Yên.
Từ năm 2019 đến năm 2020, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Ngoạn đã thông đồng với Hòa lập ký hợp thức chứng từ thanh toán cho giáo viên thỉnh giảng.
Giáo viên cơ hữu và sửa chữa xe ô tô không đúng quy định.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 892 triệu đồng.
Do các bị cáo.
Thành khẩn khai báo, khắc phục toàn bộ tài sản thiệt hại.
Nên được tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt và tuyên cả hai đều hưởng án treo.
Thưa quý vị, xác định vi phạm tốc độ, vi phạm nồng độ cồn điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Là một trong những nguyên nhân gây tai nạn giao thông.
Và trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã và đang tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường để phát hiện xử lý vi phạm kịp thời.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Bình Phước.
Ghi nhận tại chốt bán tốc độ trên đường quốc lộ 14 đoạn qua xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Chỉ trong khoảng 3 giờ thực hiện nhiệm vụ, lực lượng cảnh sát giao thông.
Trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Đã xử lý 12 trường hợp vi phạm chạy quá tốc độ.
Khi bị xử lý, những trường hợp vi phạm đều có lý do khá giống nhau như không để ý tốc độ cho phép.
Thời gian quá lâu không lưu thông trên đường quốc lộ 14, hay nhiều nhất là do nhà có việc cần về gấp.
Tuy nhiên, mặc dù là lý do như thế nào thì việc đảm bảo an toàn về tốc độ.
Qua đó đảm bảo an toàn về tính mạng là quan trọng nhất.
Vì vậy, các trường hợp vi phạm đều bị xử lý nghiêm, không có ngoại lệ.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
đã dừng kiểm tra hai mươi hai sáu trăm bốn mươi sáu trường hợp lập biên bản mười tám ba trăm tám mươi chín trường hợp vi phạm
tạm giữ hơn chín phương tiện

Đáng chú ý, trong số này có 7.295 trường hợp vi phạm về tốc độ, 6.816 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Qua việc xử lý vi phạm tốc độ đã mang lại những kết quả rất khả quan trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tình hình tai nạn giao thông trên những tuyến giao thông giảm so với cùng kỳ.
Chúng tôi cũng thực hiện nhiều cái biện pháp, nhiều cái phương pháp, nhiều cái cách thức để thực hiện khác nhau.
Để tăng cường cái xử lý tốc độ rồi cũng như tuyên truyền đối với người điều khiển phương tiện là chấp hành cái quy định về tốc độ khi tham gia giao thông.
Trong đó thì ngoài cái việc mà xử lý tốc độ trực tiếp do lực lượng cảnh sát giao thông sử dụng máy bắn tốc độ bắn ở trên đường.
Thì công an tỉnh Bình Phước còn triển khai cái hệ thống camera giám sát.
An ninh, trong đó là xử lý vi phạm về tốc độ tự động và thông báo đến người điều khiển phương tiện vi phạm giao thông về vi phạm tốc độ.
Qua đó là cũng tuyên truyền giáo dục đối với mọi người tham gia giao thông là tuân thủ tốc độ trên đường.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông khi lưu thông ở trên đường.
Ngoài việc xử lý vi phạm tốc độ trực tiếp do lực lượng cảnh sát giao thông sử dụng máy bắn tốc độ bắn trên đường.
Thì công an tỉnh Bình Phước còn triển khai hệ thống camera giám sát.
An ninh. Qua đó xử lý vi phạm về tốc độ tự động và thông báo đến người điều khiển phương tiện vi phạm giao thông về vi phạm tốc độ.
Từ đó tuyên truyền, giáo dục mọi người tham gia giao thông, tuân thủ tốc độ trên đường.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông cho bản thân và cộng đồng.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Đặng Thị Huệ sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, xã Vũ Chính, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Bùi Văn Hoài, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại số nhà 15, tổ 12, phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình là đối tượng Bùi Đức Lành, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Phương, xã Đông Lĩnh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an.